Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, xuất phát từ mâu thuẫn trong việc làm ăn, một nhóm đối tượng đã có hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Nhóm đối tượng này đang bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi.
Và thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Tám đối tượng bị bắt giữ đều trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Theo tài liệu điều tra, do mâu thuẫn trong việc Bùi Văn Nam đánh nhân viên của Hoàng Văn Hiểu và Trương Văn Hướng.
Nên nhóm của Hiểu và Hướng đã nhiều lần tìm nhóm của Nam, gồm có Nam và Quân để trả thù.
Chiều ngày 1 tháng 3, Hiếu rủ 10 người mang theo súng tự chế đến khu phòng trọ tìm Nam và Quân.
Nhưng không gặp mà chỉ gặp anh Trần Quốc Tài là em của Quân ở nhà.
Các đối tượng đã lao vào đánh anh Tài và bắt nạn nhân lên xe ô tô để đi tìm nhóm của Quân.
Trong lúc ở trên xe ô tô, do không tìm được Quân nên anh Tài liên tục bị các đối tượng đánh.
Thậm chí chúng còn dùng súng dí vào đầu anh Tài, yêu cầu nạn nhân nói nơi Quân đang trốn.
Vào cuộc điều tra truy xét, công an quận Long Biên đã tạm giữ 8 trong số 20 đối tượng trong vụ việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã tự nguyện giao nộp hai khẩu súng tự chế và súng bắn đạn hoa cải.
Bảy viên đạn cùng tiếp sắt và kiếm.
Công an quận Long Biên đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để đánh giá vai trò của từng đối tượng trong vụ án.
Đồng thời đấu tranh khai thác mở rộng để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào chiều qua, một người đàn ông được phát hiện đã chết trong nhà vệ sinh tại trung cư An Bình.
Phường An Bình, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và đến chiều tối ngày hôm qua, cơ quan công an đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời đưa thi thể của người đàn ông về nhà xác để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 13 tháng 3, bảo vệ trung cư An Bình không thấy người đàn ông khoảng 55 tuổi.
Sống ở tầng 19 của trung cư ra khỏi nhà, nghi có chuyện chẳng lành.
Bảo vệ lên kiểm tra và phát hiện nạn nhân chết trong nhà vệ sinh, thi thể đang bốc mùi.
Sự việc sau đó nhanh chóng được trình báo lên cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, công an thị xã Di An cùng các đơn vị nghiệp vụ đã có mặt lấy lời khai nhân chứng.
Đồng thời khám nghiệm hiện trường vụ việc.
Được biết, nạn nhân sống một mình tại căn nhà tầng 19 của trung cư đã nhiều năm nay.
Hiện công an thị xã Di An đang điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Nợ tiền nhưng không những không trả mà còn ra tay sát hại chủ nợ.
Công an tỉnh Bến Tre vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Phạm Xuân Tuyên, chú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Để điều tra về hành vi giết người.
Vào đêm ngày 8 tháng 3, anh Đặng Quốc Khánh trú tại thị trấn Ba Chi.
Cùng với Nguyễn Hoài Đăng và Phạm Thanh Hải đến nhà bố vợ là Phạm Xuân Tuyên.
Để đòi nợ số tiền mà Tuyên đã mượn trước đó.
Nhưng Tuyên không có ở nhà nên cả ba ra về.
Khi nhóm của Khánh đến quốc lộ 57C đoạn qua xã An Bình Tây thì gặp Tuyên.
Khánh đã yêu cầu Tuyên trả nợ nên hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Bị vây đánh, Tuyên đã lấy con dao bấm thủ sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người Khánh.
Mặc dù được mọi người nhanh chóng đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên anh Khánh đã tử vong.
Riêng Phạm Xuân Tuyên đã bị cơ quan công an bắt giữ ngay sau đó.
Cũng nhằm phục vụ công tác điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành di lý đối tượng.
Nguyễn Duy Đồng quê ở tỉnh Bắc Ninh và Nguyễn Thị Út quê ở tỉnh Thanh Hóa về Bình Dương.
Đây là hai nghi can trong vụ án xảy ra vào ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Tại một nhà trọ thuộc phường An Phú, thị xã Thuận An.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 10 giờ ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Nguyễn Thị Út và bạn trai là Nguyễn Duy Đồng đến phòng trọ của anh Lương Đức Quỳnh.
Sinh năm 1984, quê tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại khu phố 3, phường An Phú, thị xã Thuận An để nhậu.
Trong lúc uống rượu, giữa Quỳnh và Đồng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Không dừng lại ở đó, đến khoảng 16 giờ cùng ngày.
Khi anh Quỳnh lên gác phòng trọ nằm nghỉ thì Đồng đã dùng dao đâm vào người anh Quỳnh dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng Đồng cùng với Nguyễn Thị Út đã bỏ trốn.
Để nhanh chóng bắt giữ các đối tượng, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã quyết định thành lập ban chuyên án.
Và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm hung thủ gây án.
Khi bắt giữ đối tượng thì thu giữ được một con dao.
Đối tượng khai nhận là đã dùng.
Giết người, giết anh Lương Đức Quỳnh.
Là ở phường An Phú.
Và cùng với một số cái giấy tờ có liên quan khác.
Thì qua cái đấu tranh ban đầu thì đối tượng cũng thừa nhận là đã giết anh Lương Như Quỳnh.
Và đang có cùng người yêu là ý định là bỏ trốn sang Trung Quốc.
Để mà trốn tránh cái sự.
Truy bắt của lực lượng chức năng.
Đến khoảng 3 giờ ngày 12 tháng 3.
Khi phát hiện các đối tượng Đồng và Út.
Đang lẩn trốn tại nhà nghỉ Hoa Sen.
Thuộc thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Ban chuyên án đã nhanh chóng lên kế hoạch.
Triển khai lực lượng.
Và nhận được sự hỗ trợ tích cực của công an tỉnh Lạng Sơn.
Và các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Tiến hành bắt giữ thành công hai đối tượng.
Như vậy, chỉ 72 giờ.
Sau khi vụ án xảy ra.
Ban chuyên án đã truy bắt được đối tượng.
Không để chúng vượt biên trốn thoát.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đã bắt 4 đối tượng điều khiển xe mô tô.
Gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Gây hậu quả là một người tử vong.
Đáng chú ý là thủ phạm gây ra vụ nói trên.
Là những em học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Vi phạm giao thông nghiêm trọng.
Gây ra hậu quả đau lòng.
Vào ngày 9 tháng 3.
Hoàng Đình Dương điều khiển xe mô tô.
Chở Lành Văn Hữu.
Vi Thanh Tùng điều khiển xe mô tô không biển kiểm soát.
Chở Lý Hoàng Vũ.
Cả bốn đối tượng đều là học sinh lớp 10.
Trường Trung học phổ thông Na Dương, huyện Lộc Bình.
Khi đến km 26.
Qua địa bàn xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình.
Thì Dương đã đâm vào ông Hoàng Văn Thồng.
Đang dắt xe đạp qua đường.
Khiến ông Thồng tử vong tại chỗ.
Sau khi tai nạn xảy ra.
Phương tiện của Dương bị hư hỏng.
Các đối tượng đã để lại xe vào cạnh đường.
Rồi cả bốn lên xe do Tùng điều khiển.
Bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trên đường đi, các đối tượng đã bảo Dương vứt áo khoác.
Dính máu xuống đường, sau đó về nhà trọ của Hữu.
Ở thị trấn Na Dương ngủ.
Tiếp tục tăng cường hoạt động tuần tra.
Chốt chặn để kịp thời phát hiện hành vi phạm tội.
Của các đối tượng hình sự ma túy.
Vào tối ngày hôm qua, tại chốt công tác.
Trên đường Ngô Văn Sở, quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng.
Tổ công tác số 3 của lực lượng 911.
Công an thành phố đã kịp thời ngăn chặn.
Một đối tượng đang tàng trữ số lượng lớn ma túy.
Phát hiện Nguyễn Công Chính chú tại phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Triều có nhiều biểu hiện bất minh.
Như cố gắng lạng lách để vượt chốt.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính.
Sau khi bị bao vây và thấy không thể thoát được.
Chính lập tức phi tang số ma túy đang giữ trong người.
Nhưng bị lực lượng 911 kịp thời phát hiện.
Tại hiện trường phát hiện hai gói ma túy dạng ketamin.
Cùng 10 viên thuốc lắc.
Khám xét nhanh trên người đối tượng.
Tiếp tục phát hiện một bao thuốc lá.
Bên trong có chứa gần 20 viên thuốc lắc.
Cùng 5 gói ni lông chứa ma túy dạng ketamin.
Chính khai nhận đang chuẩn bị đi giao ma túy.
Cho các con nghiện trên địa bàn.
Sau 3 ngày xét xử, gần một tuần nghị án.
Vào chiều ngày hôm qua.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên sơ thẩm vụ án.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Với mức án gần 33 năm tù.
Đối với 23 cán bộ.
Thuộc Tri cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Và Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc gia Giang Thành.
Thuộc Cục Hải quan Kiên Giang.
Các bị cáo bị cáo buộc để các doanh nghiệp.
Thông quan khống hàng hóa và tiền tệ.
Chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước gần 110 tỷ đồng.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Xuân Diệu.
Nguyễn Văn Bảo.
Nguyên Phó Tri cục trưởng Hải quan cửa khẩu Hà Tiên.
Lần lượt là 3 năm và 15 tháng tù giam.
Phạm Quốc Tuấn.
Nguyên Phó Tri Cục trưởng Hải quan Giang Thành.
Hai năm tù giam.
Đinh Xuân Thảo và Phù Thụ Minh.
Công chức Tri cục Hải quan Hà Tiên.
Lãnh mức án 20 tháng tù giam và 15 tháng tù giam.
Riêng các bị cáo còn lại.
Nguyên là tri cục trưởng, phó tri cục trưởng.
Công chức hải quan cửa khẩu Hà Tiên và Giang Thành.
Lãnh mức án từ 9 cho đến 30 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cả 23 bị cáo lãnh án tù lần này.
Có liên quan đến vụ án chiếm đoạt một.
một trăm mười tỷ đồng tiền hoàn thuế
Do Trần Hữu Thọ và Huỳnh Văn Trong.
Cùng một số đối tượng khác thực hiện.
Từ năm 2010 đến tháng 7 năm hai nghìn mười.
Cụ thể, Thọ và Trong cùng các đồng phạm.
Thành lập nhiều doanh nghiệp công ty.
Để mua bán hóa đơn khống với nhau.
Sau đó xuất hóa đơn bán hàng tạp hóa khống.
Lập hồ sơ xin hoàn thuế giá trị gia tăng.
Để chiếm đoạt gần 110 tỷ đồng tiền hoàn thuế của nhà nước.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an xác định.
Thọ và Trong thực hiện được hành vi.
Là do sự thiếu trách nhiệm của các công chức hải quan.
Cửa khẩu Hà Tiên và Giang Thành.
Cũng liên quan đến vụ án này.
Năm 2016, 10 bị cáo nguyên là lãnh đạo.
Công chức hải quan Hà Tiên và Giang Thành.
Cũng đã bị Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và bị tuyên phạt các mức án.
Từ 2 năm đến 4 năm 6 tháng tù giam.
Một nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức.
Đánh bài vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Long Hồ bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua.
Nhận được tin báo của người dân.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang.
Tám đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc xã Thạnh Quới.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 16 bộ bài tay.
Năm điện thoại di động và số tiền hơn 31 triệu đồng.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm.
Thu giữ tang vật và mời nhóm đối tượng trên.
Về cơ quan công an để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý ba đối tượng nghiện ma túy.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp, tiêu thụ xe máy.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đó là Phạm Bá Thọ, Nguyễn Phi Hùng và Nguyễn Đức Huy.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Cả ba đều nghiện ma túy nhiều năm nay.
Từng có các tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và cố ý gây thương tích.
Nhóm này do Thọ cầm đầu.
Vào tháng 7 năm 2018.
Thọ ra tù và sống lang thang.
Không có việc làm ổn định.
Để có tiền mua ma túy sử dụng.
Thọ lại tiếp tục với con đường trộm cắp tài sản.
Trước khi đi, Thọ đã bàn bạc với Hùng.
Khi trộm được xe máy sẽ đưa về bán cho Hùng và Huy.
Tại cơ quan điều tra, Thọ khai nhận.
Chỉ trong 2 tháng gần đây.
Đã thực hiện chót lọt 6 vụ đột nhập nhà dân.
Lấy cắp 5 chiếc xe máy.
Một điện thoại di động.
Năm chiếc xe máy Thọ đã bán cho Hùng và Huy.
Với giá từ 1 đến 5 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã truy thu được toàn bộ số tài sản.
Mà nhóm này đã trộm cắp tiêu thụ.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với tinh thần cảnh giác.
Và thông qua hệ thống camera an ninh.
Mới đây, người dân tại xã Đắc Búc So.
Huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng trộm cắp xe máy.
Thu giữ tăng vật bản giao cho lực lượng công an.
Điều tra làm rõ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
tối ngày mười bảy tháng một năm hai nghìn mười chín
Trong lúc đang làm công cho tiệm tạp hóa Thu Hiền.
Ở thôn 2 xã Đắc Múc So.
Huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Anh Nguyễn Đức Tài phát hiện hai thanh niên.
Đang thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Ngay lập tức.
Anh Tài đã cùng với một số người dân có mặt ở đó.
Vây bắt được một đối tượng.
Tên là Nguyễn Phi Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Trú tại Sơn Bình, Châu Đức, Bà Rịa Vũng Tàu.
Thu giữ tang vật bàn giao cho công an.
Huyện Tuy Đức tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm đó thì tôi đang ở trong nhà.
Theo dõi camera.
Thì phát hiện thấy hành vi trộm cắp xe máy.
Của một thanh niên.
Ngoài trước nhà có camera.
Thì tôi chạy ra.
Nhanh chóng khống chế đối tượng.
Mang vào trong nhà và báo cho cơ quan công an.
Phương thức thủ đoạn là dùng.
Van phá xe máy.
Sau khi trộm cắp được thì bán như nào?
Sau khi trộm cắp thì đưa cho đồng bọn.
Để đem đi bán.
Với số tiền là 2 triệu đồng.
Với việc đẩy mạnh phong trào.

với việc để mạnh phong trào
Quốc thời gian qua.
Người dân xã Đắc Búc So.
Huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Đã tích cực tham gia truy bắt tội phạm.
Cũng như cung cấp nhiều thông tin quan trọng.
Giúp lực lượng công an điều tra khám phá án.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Tiếp tục tham mưu cho.
Cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo các ban ngành vào cuộc.
Xây dựng các tổ đội.
An ninh nhân dân.
Rồi làm các cái mô hình.
Mà.
Điện sáng nông thôn.
Vận động bà con.
Cá nhân tập thể.
Để nắp một số các camera.
Ở các khu vực trọng điểm.
Có các cái cơ sở.
Phát hiện khi mà đối tượng.
Có cái biểu hiện trộm cắp.
Hoặc các cái vụ việc xảy ra địa bàn.
Thực tế ở xã Đắc Búc So.
Huyện Tuy Đức cho thấy.
Nơi nào mà.
Chính quyền và người dân.
Cùng đồng lòng.
Xây dựng được thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Thì nơi đó.
Tình hình an ninh trật tự.
Sẽ được giữ vững.
Cuộc sống của người dân.
Sẽ càng thêm khởi sắc.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phan Văn Hải.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Hộ khẩu thường trú.
Tại tổ năm.
Phường An Khê.
Quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng Huỳnh Cao Thuận.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Xuân Thiện.
Xã Xuân Thiện.
Huyện Thống Nhất.
Tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú.
Tại xã Đức Long.
Huyện Đức Thọ.
Tỉnh Hà Tĩnh.
Bị công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.